Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ kỷ niệm 50 năm ngày thành lập Bệnh viện Nhi Trung ương.
Và đón nhận huân chương độc lập hạng nhì. Cùng dự buổi lễ còn có nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Trải qua 50 năm xây dựng và phát triển 1969-2019, Bệnh viện Nhi Trung ương đã khẳng định.
Được vị thế của mình trong nền y học nước nhà, luôn xứng đáng với niềm tin của Đảng và Nhà nước.
Sự trông đợi của nhân dân trong công cuộc bảo vệ và chăm sóc sức khỏe cho trẻ em.
Các thế hệ cán bộ, nhân viên y tế Bệnh viện Nhi Trung ương đã không ngừng cố gắng, nỗ lực cống hiến.
đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh ngày càng cao của nhân dân, đem đến sự hài lòng nhất cho người bệnh.
Tuy số lượng bệnh nhân đến khám chữa bệnh ngày càng tăng, nhưng bệnh viện vẫn đáp ứng tốt.
Duy trì chất lượng chuyên môn về khám điều trị và liên tục hạ thấp tỷ lệ tử vong.
Đồng thời, bệnh viện cũng giải quyết tốt các chế độ chính sách với gia đình thương binh.
Liệt sĩ, gia đình bệnh nhân nghèo.
Ban giám đốc bệnh viện đã tập trung cao cho công tác đào tạo cán bộ.
Việc đào tạo không chỉ tập trung nâng cao trình độ chuyên môn.
Nghiệp vụ mà cả quản trị bệnh viện, ngoại ngữ, kỹ năng giao tiếp.
Hàng năm, bệnh viện cử trên 100 cán bộ theo học các lớp đào tạo dài hạn và ngắn hạn.
Tại các trung tâm y học tiên tiến trên thế giới và tham gia các hội nghị quốc tế.
Trước khi dự lễ kỷ niệm, Thủ tướng đã đi thăm hỏi và động viên các gia đình bệnh nhi đang nằm điều trị tại bệnh viện.